Trong 3 ngày tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt triển khai lực lượng hỗ trợ điều tiết.
Ổn định trật tự tại toàn bộ các điểm thi, bảo đảm thuận tiện cho người thân đưa đón thí sinh đến trường.
Tại 111 điểm tổ chức kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Nhờ sự có mặt điều tiết, sắp xếp của lực lượng cảnh sát giao thông nên không còn hình ảnh lộn xộn như thường thấy.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông phối hợp với lực lượng tình nguyện viên tiếp sức cho thí sinh qua những việc làm thiết thực.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh còn chủ động các phương án tạo điều kiện.
Hoặc huy động phương tiện đưa thí sinh đến địa điểm thi đúng giờ khi có sự cố xảy ra.
Tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát xung quanh các khu vực hội đồng thi.
Bảo đảm tình hình giao thông tại các khu vực này.

Cuộc đời mình. Diễn biến thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên xảy ra mưa lớn vào cuối ngày.
Các lực lượng chức năng đã huy động phương tiện, hỗ trợ tối đa cho phụ huynh và thí sinh.
Đi lại thuận lợi, an toàn sau mỗi ngày thi.
Tuyên bố trên được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump ký sắc lệnh thông qua các biện pháp trừng phạt mới với Tehran.
Truyền thông Iran dẫn thông báo của Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao Iran khẳng định Tehran sẽ thực hiện các bước đi mới nhằm giảm các cam kết của nước này với thỏa thuận hạt nhân ký với nhóm P5+1 kể từ tháng 7 tới.
Thông báo cũng chỉ trích các nước châu Âu ký kết thỏa thuận hạt nhân đã không nỗ lực đủ để cứu vãn thỏa thuận mang tính lịch sử này.
Trong một phản ứng, Pháp cảnh báo Iran sẽ mắc sai lầm nghiêm trọng nếu vi phạm thỏa thuận hạt nhân.
Ngoại trưởng Pháp cho biết giới ngoại giao Pháp, Đức và Anh đang được triển khai tối đa để thuyết phục Iran rằng những bước đi đó sẽ không có lợi.
Trong khi đó, Nga khẳng định Moscow phản đối động thái trừng phạt mới của Mỹ với Iran, cho rằng Washington đang thậm chí làm suy yếu toàn bộ hệ thống an ninh quốc tế.
Trong khi đó, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đến từ 11 nước Bắc Âu và vùng Baltic cùng nhiều học giả đã có cuộc gặp không chính thức tại thủ đô Berlin của Đức.
Nhằm thảo luận về các vấn đề an ninh và hợp tác quốc phòng khu vực.
Thông báo cho biết nội dung nghị sự của cuộc gặp này tập trung vào những chủ đề như kế hoạch tập trận đa phương, hợp tác trong thông tin liên lạc chiến lược.
Cùng nhiều vấn đề quan trọng khác trong khu vực. Cuộc họp này nằm trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng nhóm phương Bắc.
Đây là một cơ chế hợp tác không chính thức gắn kết các nước Bắc Âu và Baltic cùng với Đức, Ba Lan, Hà Lan và Anh.
Mục tiêu chính của nhóm là cùng phát triển các dự án phòng vệ chung.
Một sự cố hy hữu với cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ khi cơ quan này mới phát hiện gần một năm trước có tin tặc đã đột nhập mạng nội bộ.
Và đánh cắp nhiều thông tin mật, gây đình trệ tạm thời các hệ thống an ninh ngoài không gian.
Bất ngờ hơn nữa là báo cáo cho biết tin tặc chỉ dùng một máy tính cỡ nhỏ của trẻ em, chỉ có giá khoảng 35 đô la.
Để thực hiện phi vụ tấn công này. Báo cáo của.
NASA cho biết vụ tấn công này đã xảy ra hồi tháng 4 năm ngoái và không bị phát hiện trong gần một năm.
Theo đó, tin tặc có thể đã trích xuất 23 file, trong đó có hai file dữ liệu mật từ phòng nghiên cứu sao Hỏa.
Và nhiều thông tin khác liên quan tới quy định về giao thương vũ khí quốc tế, vốn cấm xuất khẩu công nghệ quân sự và quốc phòng của Mỹ.
Báo cáo cũng khẳng định, quan trọng hơn, tin tặc đã tiếp cận thành công hai trong số ba mạng chính của phòng thí nghiệm động cơ đẩy bằng phản lực.
Cho đến nay, cuộc điều tra vẫn đang được NASA tiến hành để truy bắt thủ phạm.
Thủ phạm được cho là đã sử dụng Raspberry Pi là thiết bị chỉ có kích cỡ bằng một tấm thẻ tín dụng.
Thường được sử dụng để trẻ em lập trình và quảng bá về máy tính ở các nước đang phát triển.
Trong những ngày này, châu Âu cũng phải hứng chịu nắng nóng gay gắt với mức nhiệt cao nhất có thể lên tới 48 độ.
Người dân nơi đây cũng đã chuẩn bị nhiều biện pháp để chống chọi với đợt nắng nóng kỷ lục này.
Nhiệt độ đo tại thủ đô Paris của Pháp ngày 24 tháng 6 là 37 độ C.
Dự kiến sẽ tiếp tục tăng trong những ngày tới lên khoảng 40 độ C.
Cơ quan dự báo khí tượng Pháp cho biết đợt nắng nóng này sẽ rất khắc nghiệt.
Chúng tôi dự đoán đây sẽ là đợt nắng nóng kỷ lục chưa bao giờ có trong tháng 6.
Có thể nhiệt độ một số ngày nóng nhất sẽ lên tới mức như đợt nắng nóng dữ dội kéo dài suốt 2 tuần tại Pháp vào mùa hè năm 2000.
Để đối phó với đợt nắng nóng này, 8 hồ bơi lớn trong thành phố sẽ vẫn mở cửa sau 10 giờ đêm.
Còn 13 công viên lớn sẽ mở cửa suốt đêm trong đợt nóng.
Không chỉ ở Pháp và Đức, Tây Ban Nha, người dân nhiều quốc gia châu Âu cũng đang chống chọi.
Với cơn nắng nóng gai gắt.
Theo cơ quan dịch vụ thời tiết Đức, mức nhiệt độ trong khoảng 30 ba mươi 38 độ C sẽ duy trì cho tới cuối tuần sau.
Tây Ban Nha đã ban hành mức báo động vàng về tình hình thời tiết khắc nghiệt với nhiệt độ có thể lên tới 40 độ C.
Ngày hôm nay rất nóng và rất khô, chúng tôi phải uống nước liên tục và bôi kem chống nắng thật dày.
Người dân các quốc gia châu Âu được khuyến cáo uống nhiều nước và hạn chế ra đường.
Cùng với đó, chính quyền nhiều địa phương đã ban hành các hướng dẫn để người dân có thể tự bảo vệ mình.
Trước thời tiết khắc nghiệt.
Trong khi đó, các bệnh viện được đặt trong tình trạng sẵn sàng điều trị cho các trường hợp mất nước.
say nắng và các triệu chứng khác liên quan đến thời tiết.
Những thông tin quốc tế trên đã kết thúc chương trình ngày hôm nay.